Thưa quý vị, bị em trai can ngăn khi cãi vã với mẹ, đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho em.
Đặng Ton Sánh, chú tại huyện Văn Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và bắt giữ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, ngày 19 tháng 1 năm 2022, gia đình bà Đặng Thị Líu ở xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên.
Làm cơm tất niên cuối năm. Sau khi mọi người ra về, Đặng Toàn Sánh là con trai của bà Líu bỏ đi chơi.
Sau đó xảy ra cãi vã với mẹ. Em trai Sánh là Đặng Tòn Pham vào can ngăn nên xảy ra xô xát.
Sánh đã dùng dao chém vào tay và đầu Pham khiến nạn nhân bị thương tích.
Quá trình làm việc, Sánh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.